Của năm mới, lúc này khắp Bắc Bộ cũng như Bắc Trung Bộ đang được bao phủ bởi một lớp sương mù nhẹ.
Với mức nhiệt ngoài trời lúc này phổ biến ở mức từ 16 đến 18 độ.
Mang tới cho người dân chúng ta cảm giác rét nhẹ.
Tuy nhiên, lớp sương mù này sẽ không kéo dài lâu vì chỉ khoảng đến 8 giờ sáng.
Những tia nắng xuất hiện, xua đi màn sương mù, cảm giác rét sẽ được thay thế.
Bằng cái lạnh se se dễ chịu.
Và đến trưa chiều nay thì nhiệt độ toàn vùng sẽ phổ biến ở mức từ 22 đến 25 độ.
Riêng một vài nơi thuộc khu Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên hay Sơn La.
Nắng đến sớm hơn với cường độ cũng mạnh hơn.
Do vậy nhiệt độ có thể tăng lên mức từ 26 đến 28 độ và thời tiết tương đối ấm áp.
Dự báo kiểu thời tiết như thế này sẽ còn tiếp tục kéo dài ít nhất trong khoảng 2 đến 3 ngày tới.
Thời tiết sẽ khá thuận lợi cho các hoạt động vui chơi cũng như giao thông của người dân.
Bước sang năm mới Đinh Dậu, thời tiết cũng chuyển biến thuận lợi hơn.
Đối với bà con các tỉnh miền Trung.
Mưa đã hết, lúc này từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận đã có nắng.
Và nhiệt độ trưa chiều sẽ phổ biến ở mức từ 27 đến 30 độ.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế mây vẫn còn nhiều.
Nhưng từ trưa và chiều nay ở khu vực này mây cũng mỏng dần và trời có nắng trở lại.
Tạo điều kiện cho nhiệt độ tăng lên từ 24 đến 26 độ.
Kiểu thời tiết thuận lợi này được dự báo sẽ còn kéo dài trong khoảng 2 đến 3 ngày tới.
Do vậy bà con có thể yên tâm ăn Tết mà không phải lo gì về thời tiết.
Thời tiết thuận hòa vẫn tiếp tục diễn ra tại các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo trong khoảng 2 đến 3 ngày tới thì Tây Nguyên và Nam Bộ hầu như ít có sự biến động.
Tại đây thời tiết phổ biến ít mưa, ban ngày có nắng nhiều.
Nhiệt độ trong cả 3 ngày tại hai khu vực hầu như ít có sự thay đổi.
Cụ thể là tại các tỉnh Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ phổ biến ở mức từ 31 đến 33 độ.
Không khí lạnh suy yếu, thời tiết trên khắp các vùng biển đều trở nên tốt hơn.
Với các vùng biển ngoài khơi, tại huyện đảo Hoàng Sa, ngày đầu xuân.
Cường độ gió đông bắc cũng giảm xuống còn cấp 5, trong khi trời không mưa, tạnh ráo.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa, gió chỉ ở mức cấp 4 và sóng biển thấp dưới 2 mét.
Tầm nhìn xa ở mức cực đại 20 km, nhìn chung là thuận lợi cho việc ra khơi.
Trong những ngày đầu năm của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.